Xin kính chào và mời quý vị và các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 online trưa ngày 30 tháng 11.
Thưa quý vị, Văn phòng Chính phủ vừa có công văn truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Về việc kiểm soát biến chủng mới Omicron của virus SARS-CoV-2.
Để chủ động kiểm soát phòng chống dịch bệnh, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế.
Chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch do chủng mới Omicron gây ra.
Thường xuyên trao đổi với Tổ chức Y tế Thế giới để cập nhật thông tin kịp thời, chính xác về biến chủng này.
Trên cơ sở đó đề xuất các phương án biện pháp phòng chống dịch kịp thời, phù hợp, hiệu quả với diễn biến tình hình dịch.
Bộ Y tế, Bộ Ngoại giao, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Công an, Bộ Quốc phòng và các bộ, cơ quan liên quan.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao, chỉ đạo các đơn vị chức năng tăng cường kiểm soát người đến và đi qua các nước.
Đã phát hiện ca bệnh nhiễm chủng mới Omicron nhập cảnh vào Việt Nam để ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến thể này vào nước ta.
Thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thanh Hóa cho biết, sau gần một tuần điều trị.
Sức khỏe của các bệnh nhân bị phản ứng sau tiêm vaccine phòng chống COVID tại công ty trách nhiệm hữu hạn Giày Kim Việt.
Thuộc huyện Nông Cống đã ổn định và đủ điều kiện ra viện trong chiều ngày 29 tháng 11.
Trước đó, ngày 23 tháng 11, Trung tâm Y tế huyện Nông Cống tổ chức tiêm chủng vaccine Verocell mũi 2.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn giày Kim Việt cho công nhân, người lao động theo kế hoạch.
Trong quá trình tổ chức tiêm đã ghi nhận một số trường hợp phản ứng sau tiêm.
Trong đó có 5 trường hợp xuất hiện triệu chứng nặng, được chẩn đoán là phản ứng sốc phản vệ sau tiêm.
Các trường hợp này đã được Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống và lực lượng phản ứng nhanh của ngành y tế sơ cứu cấp cứu ngay tại chỗ.
Và chuyển tuyến về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa để điều trị.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã huy động tối đa các điều kiện trang thiết bị, thuốc và nhân lực để cấp cứu, điều trị cho người bệnh.
Tuy nhiên do tình trạng quá nặng và diễn biến nhanh của phản vệ nên có 4 trường hợp đã tử vong.
Công nhân khác có phản ứng nhẹ sau tiêm được theo dõi sức khỏe, điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống cũng đã xuất viện.
Thông tin đáng chú ý khác.
Sau hơn 8 giờ đồng hồ nỗ lực chữa cháy.
Đến 5 giờ sáng nay ngày 30 tháng 11, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai và thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai mới dập tắt hoàn toàn vụ cháy tại một doanh nghiệp trong khu công nghiệp Suối Tre.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi hàng nghìn mét vuông nhà xưởng với nhiều hàng hóa bên trong với giá trị hàng tỷ đồng.
Giờ tối ngày 29 tháng 11, tại khu công nghiệp Suối Tre, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, người dân nghe tiếng nổ lớn, sau đó lửa bùng lên.
Lực lượng tại chỗ đã dùng các phương tiện để dập lửa.
Nhưng khi gặp các vật liệu dễ cháy bên trong xưởng, ngọn lửa bùng cháy dữ dội, khói bốc cao hàng chục mét.
Công an tỉnh Đồng Nai đã điều động hơn 20 xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ nhiều đơn vị đến hiện trường dập lửa.
Do vụ cháy ngày càng dữ dội, lực lượng Ban Chỉ huy quân sự thành phố Long Khánh và tiểu đoàn phòng hóa 38 quân khu 7 cùng nhiều xe chuyên dụng cũng được điều đến hiện trường phối hợp tham gia chữa cháy.
Khi lên hiện trường thì chúng tôi tiếp tục nhờ sự huy động của các.
Lực lượng của các địa phương khác, ví dụ như ở Thống Nhất, rồi Xuân Lộc, Cẩm Mỹ, thậm chí ở các cái khu công nghiệp lân cận, ví dụ như là khu công nghiệp Long Khánh, rồi khu công nghiệp Dầu Giây.
Đồng thời là của huy động cái lực lượng của phòng hóa 38 để mà tham gia để mà chữa cháy ở cái vụ cháy này.
Việc dập lửa gặp khó khăn do diện tích cháy rộng hàng ngàn mét vuông, nguyên liệu bên trong chủ yếu là hạt nhựa.
Khi gặp lửa càng bùng cháy dữ dội. Do đó, lực lượng công an quân đội đã dùng xà beng buộc phải phá nhiều cửa kính để phun nước vào bên trong tiếp cận với đám cháy.
Đặc điểm tính chất của chất cháy là nhựa trong bao bì, nên đây là chất cháy nguy hiểm hạng B.
Trong quá trình chữa cháy bằng nước thì rất là khó khăn để dập tắt đám cháy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã triển khai phương án khống chế đám cháy bốn mặt.
Để chống cháy lan qua xưởng khác.
Sau hơn 8 giờ đồng hồ nỗ lực chữa cháy, đến 5 giờ sáng ngày 30 tháng 11, lực lượng chức năng đã dập tắt đám cháy hoàn toàn.
Không để cháy lan sang các khu vực nhà xưởng liền kề.
Vụ cháy không gây thiệt hại gì về người nhưng đã thiêu dụi nhà xưởng rộng hơn 6.000 m hai.
cùng nhiều hàng hóa bên trong, ước tính thiệt hại tài sản lên đến hàng tỷ đồng.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai và thành phố Long Khánh khẩn trương điều tra làm rõ.
100 bánh heroin là tăng vật mà lực lượng phá án của Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Lào Cai đã phát hiện được vào sáng nay tại khu vực thị xã Sapa.
Bốn đối tượng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan đã bị bắt giữ.
Quá trình phá án đảm bảo tuyệt đối an toàn về người và phương tiện.
Các đối tượng khai nhận nhận hàng từ nước ngoài vận chuyển qua nhiều tỉnh đưa về Lào Cai chờ cơ hội mang đi nước thứ ba tiêu thụ.
Đây là kết quả của chuyên án A721 được Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng xác lập và tiến hành đấu tranh.
Hiện nay, lực lượng bộ đội biên phòng đang phối hợp với các cơ quan chức năng tiếp tục hoàn thiện hồ sơ và xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Sóc Trăng vừa triệt phá đường dây đánh bạc thông qua mạng internet.
Số tiền cá cược lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Tiến hành khám xét một địa điểm.
Trên địa bàn thành phố Sóc Trăng, lực lượng công an bắt quả tang nhiều đối tượng có hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc và gá bạc qua internet.
Các đối tượng tiếp nhận thông tin đặt cược số lô, số đề dựa trên kết quả xổ số kiến thiết các đài trên toàn quốc, sau đó tổng hợp để chuyển đến nhà cái.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ số lượng lớn tiền mặt, thẻ ATM, điện thoại, máy tính bàn, laptop và nhiều tăng vật có liên quan.
Qua điều tra, bước đầu cơ quan công an xác định đối tượng Nguyễn Thanh Nhàn và Từ Phi Hải đang sinh sống trên địa bàn thành phố Sóc Trăng là đối tượng tổ chức đường dây này.
Đây là đường dây đánh bạc lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn do Công an tỉnh Sóc Trăng triệt phá với số lượng hàng trăm đối tượng tham gia.
Số tiền đánh bạc thống kê chưa đầy đủ lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Thưa quý vị, ngày 29 tháng 11 tại tỉnh Phú Yên và Bình Định liên tục có mưa lớn.
Cộng với nước từ thượng nguồn đổ về đã khiến cho một số nơi bị ngập lụt và giao thông đã bị chia cắt.
Mưa lớn khiến nước lũ trên các sông tại Bình Định tiếp tục dâng cao, khiến nhiều ngôi nhà bị ngập, giao thông chia cắt.
Một phụ nữ bị nước lũ cuốn trôi, sạt lở và mất điện tại một số khu vực miền núi.
Tại huyện Vân Canh, nước lũ làm gãy đổ 11 cột điện, gây mất điện trên diện rộng với 30.000 người dân bị ảnh hưởng.
Trên 1.000 ngôi nhà ở các huyện An Lão, Hoài Ân, Phù Cát, Tuy Phước bị ngập sâu từ 0,5 đến 1 mét.
Tỉnh Bình Định đang tập trung ứng phó thiên tai.
Tại huyện Tuy Phước, lực lượng chức năng đã tiến hành rào chắn tại những đoạn đường bị ngập sâu, ngăn không cho người dân qua lại khi có nước lũ tràn về.
Tại Phú Yên, tuyến đường DT 642 từ huyện Đồng Xuân đi thị xã Sông Cầu, nước ngập sâu gần 1 mét.
Nhiều hộ dân sinh sống tại xã Xuân Sơn Bắc và Xuân Sơn Nam bị cô lập, không thể di chuyển bằng phương tiện giao thông đường bộ.
Tương tự tuyến đường DT 641 từ huyện Tuy An đi huyện Đồng Xuân có khoảng 3 km bị ngập từ 0,4 đến 0,6 m, khiến phương tiện giao thông qua lại khó khăn.
Các hộ dân ở khu vực các xã như An Định, An Nghiệp, huyện Tuy An bị ảnh hưởng.
Để đảm bảo an toàn cho người dân ở các khu vực ngập sâu, nhất là tuyến đường giao thông.
Đều đã có lắp các biển cảnh báo người dân khi qua lại.